Suốt 20 năm nay cứ đều đặn mỗi sáng từ thứ hai đến thứ sáu, tại nhà văn hóa khu dân cư số 2, đường Trương Định, quận Hoàng Mai, Hà Nội, lại rộn ràng tiếng lũ trẻ đánh vần học chữ.
Đó là lớp học tình thương đặc biệt của một cô giáo năm nay đã 70 tuổi và những học sinh cũng rất đặc biệt.
Hơn 20 năm dạy tại lớp học tình thương đặc biệt, cô giáo Nguyễn Thị Côi đã có nhiều kinh nghiệm trong cách giảng dạy của mình.
Sở dĩ gọi đây là lớp học tình thương đặc biệt bởi những lý do sau. Lớp của cô như thế là có 24 em, thì mỗi một em đều có một hoàn cảnh khác nhau. Có những em gia đình rất là khá nhưng mà vì cái điều kiện cái thiểu năng trí tuệ của em kém, không học được trường phổ thông, cho nên đã tìm và vào đây cô dạy. Những cái em mà phần lớn là không bình thường như.
Thế thì cô phải tìm hiểu từng hoàn cảnh các em và tìm hiểu các em từ những cái bệnh tật của các em.
Rồi tìm hiểu sống với các em thì phải có một cái tình cảm thương yêu của một người bà, người mẹ, người cô giáo để mà cảm hóa các em.
Cô Nguyễn Thị Côi vốn là giáo viên tiểu học đã về hưu. Tuy nhiên, với những học sinh hết sức đặc biệt như vậy.
Những kinh nghiệm, những phương pháp riêng của mình.
Mặc dù nhiều khó khăn vất vả, nhưng với nguồn động lực to lớn, cô giáo Côi vẫn hàng ngày kiên trì, cố gắng với sự nghiệp trồng người của mình.
Cái động lực mà giúp cô hoàn thành nhiệm vụ này tức là cái lòng thương yêu trẻ.
Và coi những cái đứa trẻ đó nó bị thiệt thòi như thế thì coi như con em mình và chăm sóc muốn cho nó trở thành những con người mà có ích cho gia đình và có ích xã hội.
Tức là nó có thể làm những cái việc bình thường nhất như quét nhà, gấp quần áo và phục vụ bản thân.
Tôi mới xin cho cháu vào đây thì chỉ được vài tháng thôi, cảm thấy cô giáo cô rất quý mến các cháu.
Nhiều khi các cháu nó cũng không có sách có vở thì cô cũng tự mua cho rồi.
Các cái bánh cái trái thì người ta ủng hộ thì cô cũng phát hết cho các con các cháu mà.
Thực ra mà nói là cô già rồi cô rất là tốt, cô chả phải tiền nong gì cả.
Đối với những em học sinh ở đây, cô giáo Côi.
Giống như một người mẹ thứ hai, một người mẹ suốt hơn 20 năm vẫn kiên nhẫn với những đứa con đặc biệt.
Hình ảnh người đàn bà 70 tuổi cặm cụi cầm tay, nắn trình từng nét chữ có lẽ sẽ là hình ảnh ấm lòng nhất.
In sâu vào tâm trí của những bạn học sinh đặc biệt ấy.